Tối qua ngày 8 tháng 8, tại thành phố Quy Nhơn, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã long trọng tổ chức lễ khai mạc Liên hoan quốc tế võ cổ truyền Việt Nam lần thứ 7 năm 2000.
Liên hoan võ cổ truyền Việt Nam lần thứ 7 quy tụ hơn 1.200 võ sư, võ sinh đến từ 15 quốc gia trên thế giới.
Liên hoan diễn ra trong 5 ngày, từ ngày 7 đến ngày 11 tháng 8, với nhiều nội dung phong phú.
Khác với các lần trước, liên hoan năm nay sẽ có thêm nội dung thi đấu đối kháng và hội diễn.
Hoạt động giao lưu giữa các đoàn võ thuật sẽ diễn ra tại ba địa điểm như huyện Tây Sơn, Tuy Phước và thị xã An Nhơn.
Trước đó vào buổi sáng, các đoàn tham dự liên hoan đã dâng hương dâng hoa tại Đài Kính Thiên và Bảo tàng Quang Trung thuộc huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.